Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài, tỉnh Phú Yên đến năm 2030.
Khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài thuộc địa bàn thị xã Sông Cầu và huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Quan điểm phát triển khu du lịch là dựa vào lợi thế căn bản mặt nước vịnh, giá trị cảnh quan của gành đá đĩa để hình thành các sản phẩm đặc thù, tạo thương hiệu riêng cho Vịnh Xuân Đài.
Khu du lịch Vịnh Xuân Đài sẽ phát triển các sản phẩm chủ đạo như là du lịch nghỉ dưỡng, du lịch tham quan trên vịnh, du lịch thể thao, vui chơi giải trí, du lịch sinh thái, du lịch văn hóa lịch sử.
Ngoài ra còn có các sản phẩm bổ trợ gắn với làng nghề truyền thống và sự kiện văn hóa lễ hội địa phương.